Thông tin liên quan đến vụ cháy xảy ra tại cơ sở karaoke Cường Phát nằm trên đường Trần Quang Diệu.
Thành phố Quảng Ngãi. Cho đến thời điểm này thì đám cháy vẫn chưa được dập tắt hoàn toàn.
Và như chúng tôi đã phản ánh thì đây không phải là lần đầu tiên tại cơ sở này xảy ra cháy.
Gây thiệt hại không nhỏ về kinh tế. Điều này cũng đã cho thấy công tác quản lý phòng chống cháy nổ.
Tại những địa điểm kinh doanh, giải trí karaoke và quán bar còn rất nhiều bất cập.
Vụ cháy cơ sở karaoke Cường Phát xảy ra lúc 22 h ngày 28 tháng 7.
Trong khi gần 100 khách đang hát ở các phòng phát hiện khói nghi ngút, khách tháo chạy kịp thời ra ngoài.
Xe chữa cháy chuyên dùng cùng gần 100 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và công an.
Thành phố Quảng Ngãi tham gia dập lửa, bảo vệ phân luồng giao thông.
Tuy nhiên, do thiết kế xây dựng cơ sở karaoke kín mít, không có lối thoát riêng.
Gây khó khăn cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp cận.
Bên cạnh đó, các phòng thiết kế vật liệu cách âm dễ cháy như mút xốp, cao su non, v.v.
Dây điện chằng chịt cho hệ thống đèn dẫn đến chập điện.
Cách đây gần 2 tháng, cũng tại cơ sở karaoke Cường Phát đã xảy ra cháy thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Tại quán karaoke Cường Phát thì đã xảy ra một vụ cháy.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường thì chúng tôi xác định là nguyên nhân là do chập mạch điện dẫn đến cháy.
Chúng tôi đã cảnh báo với chủ quán karaoke là về việc đảm bảo về các an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó là có nhất là cái hệ thống điện bố trí quá phức tạp.
Cộng vào đó là việc thiết kế hệ thống phòng là khép kín.
Rồi khi mà xảy ra cháy là cái việc mà thoát thân giữa các khách đi hát karaoke là rất là khó khăn.
Rất là.
Nguy hiểm đến tính mạng.
Hiện nay riêng đoạn đường Trần Quang Diệu chưa đầy 1 km nhưng có trên 100 quán karaoke.
Đường chật hẹp gây khó khăn cho phương tiện chữa cháy hoạt động.
Nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào đối với các quán karaoke.
Bởi nhiều cơ sở karaoke ở đây hoạt động không phép, thiết kế không đúng với tiêu chuẩn quy định.
Phần lớn các cơ sở được kiểm tra chỉ có một cầu thang bộ, không có cầu thang thoát hiểm độc lập.
Trong khi đó, tình trạng thắp nến.
Tổ chức sinh nhật, hút thuốc lá, vân vân trong phòng karaoke diễn ra phổ biến.
Ngoài ra, đường điện quá tải do sử dụng đồng thời nhiều thiết bị công suất lớn.
Đây là những nguyên nhân dễ dẫn tới hỏa hoạn.
Tình hình ở cái đường này là nó rất là nguy hiểm trong công tác phòng cháy chữa cháy này.
Vừa qua là Ủy ban cũng đã họp với công an phòng cháy chữa cháy và công an phường đã quán triệt.
Thời gian đấy là phải tập trung cùng với các đoàn cấp trên với phòng cháy cháy phải kiểm tra nghiêm ngặt lại.
Cái việc quy chế cho cái việc là các cái nhà mà kinh doanh cái dịch vụ này làm thế nào đó mà ta hạn chế thấp nhất những cái việc rủi ro trong phòng cháy chữa cháy xảy ra, ta phòng là chính.
Để ngăn ngừa tình trạng cháy nổ xảy ra tại cơ sở karaoke bar.
Trong thời gian sắp tới, các lực lượng chức năng ngoài việc tuyên truyền phổ biến kiến thức về an toàn phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Cần thường xuyên kiểm tra, xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh bar karaoke vi phạm, nhất là vào thời điểm hiện nay.
Khi vào mùa nắng nóng kéo dài.
Nguy cơ hỏa hoạn luôn rình rập.